Thưa quý vị và các bạn, năm 2016 đánh dấu một năm nóng nhất trong lịch sử với nền nhiệt độ cao hơn so với trung bình hàng năm khá nhiều.
Bước sang năm 2017, làng hoa đào quất Tứ Liên, Hà Nội lao đao vì gần như không có mùa đông.
Hết quý 1 năm 2017 đã vào lập hạ nhưng vẫn còn gió mùa đông bắc.
Tất cả những hình thái thời tiết bất thường trên đã cho thấy một điều là biến đổi khí hậu hay là thay đổi thời tiết đang hiện hữu và có tác động trực tiếp lâu dài đến đời sống của mỗi người dân.
Cuối năm 2016, khi chỉ còn vài tuần nữa là đến dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu, cả làng hoa đào quất Tứ Liên, Tây Hồ, Hà Nội thấp thỏm vì đột ngột có đợt nắng nóng giữa mùa đông.
Kết quả, hàng trăm gốc đào nở sớm, quất chết khô phải bỏ đi cả vườn và người trồng đào quất điêu đứng.
Cho đến đầu tháng 4 năm nay, khi thông thường đã là mùa hè nắng gay gắt thì lại có thêm đợt không khí lạnh bất thường, nhiệt độ giảm sâu kéo theo mưa và dông.
Việc thay đổi hình thái thời tiết bất thường này đã khiến cho những đối tượng nhạy cảm như người già và trẻ em gặp phải vấn đề về sức khỏe, đặc biệt là đường hô hấp.
Chưa hết, mới đây nhất, khi cả miền Trung đã bước vào mùa khô, thì rông lốc và mưa đá kèm theo sét đã khiến hàng chục ngôi nhà tại tỉnh Nghệ An, Quảng Bình và Đắk Lắk bay mất nóc.
Đáng nói hơn, đã có 3 nạn nhân bị sét đánh gây tử vong.
Kèm theo lốc xoáy rất là lớn và đã làm tốc mái tôn của hai phòng học. Hiện tại hai phòng học này là đã không sử dụng được và đã tạm thời là cho học sinh học qua lớp khác. Và cái hư hại thì cũng rất là nhiều đấy, tôn nó rơi xuống rất là nhiều và cũng rất là nguy hiểm. Cho nên là bây giờ trước mắt thì học sinh cũng cuối năm rồi, chuẩn bị thi học kỳ 2 thì cũng mong là các cấp chính quyền tạo điều kiện để giúp đỡ khắc phục lại hậu quả cho nhà trường để học sinh ổn định.
Tất cả những hình thái thời tiết bất thường trên đã cho thấy một điều, biến đổi khí hậu, thay đổi thời tiết đang ngày càng trở nên hiện hữu và có tác động trực tiếp lâu dài đến đời sống của mỗi người dân.
Đây là một buổi giao ban của trung tâm.
trung tâm dự báo khí tượng thủy văn trung ương
Từ đây, những thông tin về mọi hình thái thời tiết đều được tổng hợp, phân tích và báo cáo cho các đơn vị chức năng, phục vụ từ đời sống dân sinh cho đến điều hành kinh tế vĩ mô.
Theo đánh giá của các chuyên gia thuộc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thì năm 2017 được dự báo sẽ là không hề dễ dàng đối với công tác dự báo thời tiết.
Bởi tác động của hiện tượng nóng lên toàn cầu, biến đổi khí hậu đã khiến cho thời tiết diễn ra rất phức tạp và khó lường.
Những cái số liệu, con số thống kê đã đưa ra là cái sự nóng lên toàn cầu là chúng ta thấy rõ rệt. Tức là cái sự trong những cái thập kỷ gần đây thì cái sự tăng nhiệt độ ở các cái khu vực trên phạm vi toàn quốc là chúng tôi đánh giá là đã xảy ra.
Tức là nó theo cái xu hướng chung của toàn cầu là tăng nhiệt độ, tức là nhiệt độ có cái xu hướng là cứ tăng dần đều.
Và trong những năm gần năm nay cũng là được đánh giá là năm nóng nhất trong cái chuỗi số liệu mà theo Tổ chức Khí tượng Thế giới đã đưa ra.
Chưa hết, theo phân tích từ các số liệu, thì càng ngày nền nhiệt độ trung bình sẽ càng cao hơn mọi năm.
Đáng nói nhất, năm 2017 sẽ có nền nhiệt cao hơn từ 1 đến 2 độ C.
Điều này có nghĩa những đợt nắng nóng sẽ khốc liệt và kéo dài hơn, đồng thời tình trạng khô hạn rất dễ xảy ra.
Và cái thông tin chính mà có thể đưa ra là về cái nền nhiệt độ ấy, thì cái nền nhiệt độ vẫn có cái xu hướng là cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Nhưng mà cao hơn ở.
Ở cái mức là từ 0,5 đến 1 độ, đấy là về cái nền nhiệt độ trung bình, cái hiện tượng pha nóng của hiện tượng ENSO.
Và tuy là chưa được đánh giá là hiện tượng El Nino nhưng mà nó đang ở có cái xu thế là ấm lên.
Cái nhiệt độ mặt nước biển ở khu vực Nino 34 là nó đang có cái xu hướng ấm lên.
Và nó sẽ nghiêng về pha nóng trong những cái tháng nửa cuối năm năm 2000.
Vì cái hiện tượng này mà nhiều khả năng là trong những cái tháng mà cuối năm.
Mưa sẽ có khả năng là thiếu hụt.
Và theo nhận định chúng tôi nữa là cái hiện tượng thời tiết nguy hiểm như bão.
Thì bão hoạt động ở trên Biển Đông thì có khả năng là sẽ cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Rất rõ ràng, việc biến đổi thời tiết là hệ quả trực tiếp từ biến đổi khí hậu, hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Hệ quả này có những tác động lâu dài và khó lường hết đến mọi mặt của đời sống.
Từ nông nghiệp, nuôi trồng cho đến sức khỏe của người dân.
Nhận thức rõ ràng về những tác động của biến đổi khí hậu đến nước ta.
Ngay trong sáng nay 11 tháng 5, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu.
Tại hội nghị chuyên đề Liên minh Nghị viện Thế giới về tầm quan trọng của việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Điều này đã cho thấy quyết tâm cũng như định hướng trong tương lai của nước ta đối với vấn đề toàn cầu này.